Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an.
Dân với các tin tức cập nhật. Đỗ Sơn Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai cùng các đồng phạm đã lập nhiều dự án ma, lừa đảo hơn 430 bị hại, chiếm đoạt số tiền gần 123 tỷ đồng. Bị cáo và đồng phạm vừa bị đưa ra xét xử sơ thẩm. Theo cáo trạng, năm 2018, Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai mua hai thửa đất trồng cây lâu năm với diện tích hơn 156.000 m2.
Tại xã Bào Hàm và xã Sông Thao thuộc huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Mặc dù các thửa đất này chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép thành lập dự án khu dân cư.
Nhưng Tùng đã thuê một đơn vị vẽ bản đồ phân lô thửa đất thành khu dân cư, phân ra hàng trăm lô đất.
Sau đó, bị cáo chỉ đạo nhân viên cấp dưới thực hiện giao bán.
Với sự giúp sức của năm đồng phạm, các đối tượng đã bán được gần 600 lô đất tại các dự án ma.
Chiếm đoạt của hơn 430 bị hại số tiền gần 123 tỷ đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng sáng nay cho biết đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ hai nhóm thanh niên đánh nhau làm một người tử vong.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, tại khu vực đường Nguyễn Văn Cử.
Đoạn giáp suối Cam Ly, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Người dân chứng kiến hai nhóm thanh niên khoảng hơn 20 người.
Rượt đuổi nhau bằng xe máy, mang theo hung khí lao vào đánh nhau.
Vụ hỗn chiến chỉ diễn ra trong ít phút sau khi có thanh niên bị đâm gục tại hiện trường.
Các thanh niên tham gia liền bỏ chạy.
Nhận tin báo, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng cùng công an thành phố Đà Lạt.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường vụ án, khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ các đối tượng liên quan.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Tân Châu cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Phạm Thanh Bình.
Trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, Nguyễn Văn Linh, Phạm Thanh Bình và một số người khác ngồi nhậu cùng nhau.
Tại đây, Linh kể với cả nhóm về việc bị Ngô Văn Phúc và Nguyễn Nhật Hào đánh trước đó.
Lúc này Phúc, Hào và Võ Văn Thanh cũng đang tổ chức nhậu ở gần đó.
Sau đó hai nhóm tìm gặp và xông vào đánh nhau. Trong lúc hỗn chiến, Bình nhặt vỏ.
Bia bị vỡ đâm vào Võ Văn Thanh khiến nạn nhân phải đi cấp cứu ở bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 42.
Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay cho biết phối hợp cùng công an địa phương vừa bắt giữ thành công băng nhóm gồm 5 đối tượng cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 240 đến 695% một năm.
Đối tượng trên đều trú tại thành phố Hà Nội.
Theo điều tra ban đầu, đây là nhóm cho vay lãi nặng với lãi suất từ 240 cho đến 695% một năm.
Với thủ đoạn là phát tờ rơi, dán quảng cáo ở cột điện để tiếp cận khách hàng, khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 170 kg tờ rơi, 35 kg các visit quảng cáo trái phép.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục truy xét nhóm các đối tượng hoạt động tín dụng đen từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc ngay ở trung tâm thành phố liên quan đến 11 đối tượng.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang triệt phá.
Trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc tổ 4, khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Công an tp Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa bất ngờ ập vào bắt quả tang, bắt giữ 11 đối tượng.
Thu giữ tại hiện trường một con gà đá, 5 cặp cựa, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng, 12 điện thoại di động, 3 xe mô tô và gần 30 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.